Thưa quý vị, ngay sau trận thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Indonesia.
Trong trận mở màn bảng A, môn bóng đá nam SEA Games 31 diễn ra vào tối ngày hôm qua.
Thì nhiều người đã lao ra đường ăn mừng chiến thắng của đội chủ nhà.
Lực lượng công an đã ra quân làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự sau trận đấu.
Theo đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 400 quái xế đã bị ngăn chặn khi đang tụ tập chuẩn bị đua xe.
Thời điểm kiểm tra có hơn 400 xe tay ga, xe cọp dựng kín con hẻm trước quán.
Các đơn vị phối hợp tổ chức phong tỏa khu vực quán và yêu cầu những người có mặt trong quán.
Ngồi tại chỗ để kiểm tra hành chính.
Khu vực giao lưu của hội nhóm này có nhiều phương tiện xe tay ga, xe cọp đã qua độ chế.
Các đơn vị phối hợp đã yêu cầu các thành viên trong nhóm xuất trình giấy tờ tùy thân.
Và đưa ra 400 phương tiện về trụ sở.
Bước đầu, cơ quan công an sẽ xử phạt chủ 400 phương tiện này.
Về hành vi đỗ đậu xe dưới lòng đường.
Quá trình xác minh từng phương tiện, nếu các phương tiện này không có giấy tờ hợp lệ sẽ xử lý tiếp theo luật định.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Lương Hoài Nam, trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông.
Để điều tra về tội giết người.
Do muốn níu kéo tình cảm với chị Ma Thị Oanh nên anh Nguyễn Văn Chính đã hẹn gặp chị Oanh.
Nhưng chị Oanh không đồng ý.
Nên đã nhờ em trai là Ma Văn Hoài và người cháu là Lương Hoài Nam can ngăn.
Sau đó, Hoài đã bị Chính cầm dao rựa chém hai nhát vào người.
Khi hai người ẩu đả, con dao rơi xuống đất.
Thế vậy Nam đã chạy đến cầm lên chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, mặt, tay và chân anh Chính.
Gây án xong, Nam vứt bỏ hung khí tại hiện trường rồi đi về nhà.
Anh Chính được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 27.
Đoàn Văn Ân, đối tượng trốn truy nã.
Nguy hiểm về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt giữ và di lý từ thành phố Cần Thơ về tới địa phương.
Ngày 23 tháng 2 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Đoàn Văn Ân về tội mua bán ma túy, nhưng Ngân đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 15 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Ra quyết định truy nã nguy hiểm.
Đối với Ân về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi.
Trưa ngày 6 tháng 5, Ân bị bắt giữ khi về thăm vợ tại xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an Hà Nam triệt phá, bốn đối tượng đã bị bắt giữ.
Các đối tượng gồm Trần Văn Duy, Trần Ngọc Du, Trần Thị Huế và Vũ Văn Sáng.
cùng chú tại huyện Lý Nhân.
Với phương thức thủ đoạn gửi số lô số đề qua tin nhắn SMS, Zalo.
Các đối tượng đã tổ chức đánh bạc với số tiền lên tới gần 100 triệu đồng một ngày.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Duy về tội đánh bạc, tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng còn lại bị khởi tố về tội đánh bạc.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng là Thiều Quang Huy và Lê Thành Phi.
Cùng chú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó do bị người hàng xóm là anh Đặng Thành Huy ngăn cản việc xây nhà trái phép của mình.
Vào chiều ngày 17 tháng 4, Thiều Quang Huy đã gặp Phi đặt vấn đề thuê người bảo kê cho việc xây nhà của mình.
Phi đã liên hệ với nhóm của Hồ Dương Đại, Lê Hoàng Bảo Long và Nguyễn Thành Công.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, khi thấy Thiều Quang Huy tiếp tục.
Cho thợ thi công, anh Đặng Thành Huy đã tiếp tục tới ngăn cản và xảy ra xô xát.
Đại đã rút dao nhọn đâm anh Thành Huy nhiều nhát, hậu quả khiến nạn nhân tử vong.
Vào sáng ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã bắt được Đại và Long khi các đối tượng đang lẩn trốn ở huyện Cam Lâm.
Nhóm 7 người từ Bà Rịa Vũng Tàu mang theo 4 cây dao tự chế đến Vĩnh Long tìm người đòi nợ.
Đang bị công an tỉnh Vĩnh Long điều tra.
Thông tin ban đầu vào sáng ngày 6 tháng 5.
Công an xã Long Mỹ, huyện Mang Thít nhận được trình báo của người dân.
Về việc nhóm 7 người lạ mặt đi ô tô biển số tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến nhà của một người dân trên địa bàn ấp Long Phước để tìm người đòi nợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an xã Long Mỹ phối hợp với ban chỉ huy quân sự.
Đã nhanh chóng tiến hành dừng phương tiện kiểm tra hành chính của nhóm người này.
Trên xe ô tô của nhóm, công an đã phát hiện có 4 cây dao tự chế.
Và tiến hành đưa người cùng phương tiện về trụ sở làm việc.
Hiện công an đang điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản đối với nhóm người này.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá độ bóng đá.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Hoạch.
Cùng chú tại thành phố Phủ Lý và Nguyễn Văn Minh, chú tại thị xã Duy Tiên.
Cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 3 cho đến ngày 24 tháng 4.
Hoa đã cung cấp trang cá độ bóng đá.
Bóng 88 com cho Hoạch để cung cấp cho Minh tham gia đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng lên đến hơn 10 tỷ đồng. Chị nhìn cho em với nhá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can về tội đánh bạc và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, vậy là đội tuyển U23 Việt Nam đã có chiến thắng đầu tiên.
Tại SEA Games 31 với tỷ số là 3-0 trước đội tuyển U23 Indonesia.
Và đây là niềm vui lớn của người hâm mộ bóng đá trên cả nước.
Sau trận đấu, để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã chủ động các giải pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông tại khu vực xung quanh sân vận động Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ, ghi nhận của nhóm phóng viên.

tuy nhiên cơn mưa không làm vơi đi những cảm xúc của người hâm mộ khi chứng kiến chiến thắng
Thành ra là cái việc mà nếu đua xe lạng lách đánh võng thì cũng sẽ hết sức là hạn chế. Những trận đấu tiếp theo của đội tuyển U23 Việt Nam sẽ tiếp tục diễn ra tại sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, sẽ tiếp tục triển khai các phương án với mục tiêu đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn